Theo Tổng cục Thống kê, 9 tháng qua cả nước đã có gần 102.000 doanh nghiệp thành lập mới, với tổng vốn đăng ký là hơn 1.200.000 tỷ đồng, tiếp tục lập kỷ lục mới trong những năm trở lại đây.
Nếu tính cả hơn 1.700.000 tỷ đồng vốn đăng ký tăng thêm của các doanh nghiệp thay đổi tăng vốn, thì tổng số vốn đăng ký bổ sung thêm vào nền kinh tế trong 9 tháng qua khoảng trên 3 triệu tỷ đồng, gần bằng với tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Bên cạnh đó, còn có 27,6 nghìn doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, tăng 20,5% so với cùng kỳ năm trước, nâng tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và doanh nghiệp quay trở lại hoạt động trong 9 tháng năm nay lên hơn gần 130.000 doanh nghiệp.
Tổng số lao động đăng ký của các doanh nghiệp thành lập mới trong 9 tháng đầu năm nay là 929,8 nghìn người, tăng 13,4% so với cùng kỳ năm trước.
Dự kiến quý tư năm 2019 có 52,1% số doanh nghiệp đánh giá xu hướng sẽ tốt lên, 12,1% số doanh nghiệp dự báo.
tổng số lao động đăng ký của các doanh nghiệp đánh giá xu hướng sẽ tốt lên mười hai một số doanh nghiệp đánh giá xu hướng sẽ tốt lên mười hai một số doanh nghiệp đánh giá xu hướng sẽ tốt lên